hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chào mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin tối, cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Chúc quý vị một buổi tối cuối tuần an lành.
Vui vẻ bên gia đình. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình. Sau đây là những thông tin mới nhất liên quan đến ca mắc COVID-19 mới nhất tối ngày hôm nay.
Ngày 25 tháng 9 có 9.706 ca mắc covid mười chín, trong đó thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương đã ghi nhận 7.675 ca.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 25 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết, có 9.706 ca mắc COVID-19 tại 34 tỉnh, thành phố.
Trong đó tp hcm và Bình Dương đã ghi nhận 7.675 ca.
Trong ngày có 10 590 bệnh nhân khỏi bệnh.
Thông tin các ca nhiễm covid mười chín mới.
Tính từ 17 h ngày 24 tháng 9 đến 17 h ngày 25 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.706 ca nhiễm mới.
Trong đó 24 ca nhập cảnh và 9 682 ca ghi nhận trong nước, tăng 1 152 ca so với ngày trước đó.
Tại 34 tỉnh thành phố có 4 377 ca trong cộng đồng. Các tỉnh thành phố có ghi nhận ca bệnh như sau: Thành phố Hồ Chí Minh 4.046 ca, Bình Dương 3.629 ca, Đồng Nai.
tình hình xét nghiệm trong hai mươi bốn giờ qua đã thực hiện một trăm tám mươi chín sáu trăm linh sáu xét nghiệm cho bốn trăm linh bốn trăm ba mươi ba lượt người
số lượng xét nghiệm từ hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay đã thực hiện là mười bảy tám trăm linh năm ba trăm ba mươi ba mẫu cho năm mươi một một trăm hai mươi bảy năm trăm linh lượt người
Tính đến nay là 18.400 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Tình hình xét nghiệm. Trong 24 giờ qua, đã thực hiện 189.606 xét nghiệm cho 400.433 lượt người. Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện là 17.805.333 mẫu cho 51.127.500 lượt người. Tình hình tiêm chủng vaccine COVID-19. Trong ngày 24 tháng 9, có 786.421 liều.
Covid mười chín được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 37 583 248 liều, trong đó tiêm một mũi là 30 027 703 liều, tiêm mũi hai là 7 555 545 liều.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo. Cuộc họp được tổ chức trực tuyến tới 63 tỉnh, thành phố, 705 quận, huyện, thị xã, 10.400 xã, phường, thị trấn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu nỗ lực, cố gắng để từ nay đến 30 tháng 9 sẽ từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Có kiểm soát để khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Phát biểu mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, cuộc họp nhằm đánh giá tình hình diễn biến dịch bệnh trong 2 tuần qua.
Nhất là tuần vừa qua, kết quả thực hiện các nhiệm vụ giải pháp, những gì được và chưa được, chỉ rõ nguyên nhân, nhất là những nguyên nhân chủ quan.
Các bài học kinh nghiệm về lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện, kiểm tra giám sát, từ đó xác định mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp phù hợp cho thời gian tới, nhất là cho tuần tới đây.
Một nội dung hết sức quan trọng khác của cuộc họp được Thủ tướng nêu ra là tiếp tục cho ý kiến dự thảo kế hoạch thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19 để phát triển kinh tế xã hội.
Theo Thủ tướng, vừa qua, Ban chỉ đạo đã chỉ đạo Bộ Y tế, Tiểu ban Y tế xây dựng kế hoạch này với các chỉ tiêu quy định, quy trình để đánh giá thực hiện.
Cố gắng từ nay đến 30 tháng 9 sẽ từng bước nới lỏng giãn cách xã hội có kiểm soát để khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Về chính sách hỗ trợ người lao động, Thủ tướng thông tin.
Ngày 24 tháng 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với đề xuất của Chính phủ về việc ban hành chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu tổ chức thực hiện thật tốt chính sách này để hỗ trợ kịp thời người lao động và người sử dụng lao động trên tinh thần một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Báo cáo tại cuộc họp, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long trong 14 ngày qua ghi nhận 152.215 trường hợp mắc mới, trong đó 87.214 ca cộng đồng.
tuần qua ghi nhận bảy mươi hai hai trăm ba mươi sáu ca mắc giảm chín bảy so với tuần trước

Trong đợt dịch thứ tư, đến ngày 24 tháng 9 năm 2021, cả nước đã ghi nhận khoảng 734.000 ca mắc, trong đó 503.000 người đã khỏi bệnh, chiếm tỷ lệ 69,9%.
Có 16 trên 62 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận ca mắc mới, 5 tỉnh không có ca lây nhiễm thứ phát và có một tỉnh chưa ghi nhận ca mắc nào, đó là Cao Bằng.
Số tử vong trong tuần đã giảm 12,1% so với tuần trước, riêng thành phố Hồ Chí Minh giảm 10,5%.
bình dương giảm mười hai một

Đồng Nai giảm 15,4.
Và Long An giảm 15,8%.
Tại 23 địa phương thực hiện giãn cách, tình hình dịch bệnh đang từng bước được kiểm soát.
Số ca mắc trong 7 ngày gần đây giảm 9,8% so với 7 ngày trước.
Trong đó có Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Trong tuần ghi nhận 40.577 ca mắc trong cộng đồng, chiếm 56,2% tổng số ca mắc, giảm 11,7% so với tuần trước.
Các địa phương khác, tình hình dịch bệnh cơ bản vẫn đang được kiểm soát.
Các hàng rào bằng thép gai, ghế đá, thang tre, giàn giáo, thùng phi được dựng lên làm rào chắn ở các tuyến đường.
Con hẻm tại tp hcm sẽ được tháo gỡ từ nay đến ngày 30 tháng 9.
Dự kiến thành phố sẽ thay đổi cách kiểm soát việc người dân đi đường.
Tại chương trình tọa đàm trực tuyến Cà phê Doanh nhân Huba do Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm tổ chức với chủ đề.
Kế hoạch phục hồi kinh tế thành phố trong giai đoạn bình thường mới vào ngày 25 tháng 9.
Các doanh nghiệp đã đề xuất nhiều giải pháp để tháo gỡ khó khăn trong lưu thông hàng hóa, đi lại của người lao động để tái sản xuất kinh doanh.
Trong đó nhiều doanh nhân đề xuất thành phố cần sớm tháo gỡ các rào chắn trong nội thành.
Chia tách các phường, quận và các rào chắn do người dân tự dựng lên để ngăn cách các con hẻm trong các khu dân cư.
Ông Nguyễn Hoàng Ngân, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Nhựa Bình Minh cho rằng.
Tính liên kết vùng đang bị đứt gãy khi các phương tiện chở hàng hóa, nguyên vật liệu đang khó khăn trong di chuyển.
Bởi các rào chắn, chốt chặn, ảnh hưởng đến các hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh còn khóa tương đối chặt, còn các tỉnh khác cởi mở hơn.
Song chúng tôi không thể nào di chuyển vật tư để đi được, đến chỗ nào cũng ngăn sông cấm chợ, cũng khóa lại hết.
Nếu không mở ra thì không có cách nào để doanh nghiệp sản xuất được, ông Ngân nói.
Tương tự ông Nguyễn Đức Hưng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cà phê Napoli, đề xuất nên tạo điều kiện cho những ai đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Được phép đi lại để sản xuất kinh doanh khi thành phố mở cửa trở lại.
Đồng thời tạo sự thuận lợi trong vận chuyển, lưu thông hàng hóa, nguyên liệu trong nội thành lẫn liên tỉnh.
Ông Bùi Tá Hoàng Vũ, Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm cho hay.
Dù chưa chốt phương án cuối cùng về kế hoạch sắp tới của thành phố.
Quan điểm là kiểm soát điểm đi và điểm đến, không kiểm soát trên đường.
Do đó các rào chắn cứng sẽ bỏ, thành phố sẽ kiểm tra ngẫu nhiên, xét nghiệm nhanh ngẫu nhiên.
Thay vào đó, thành phố sẽ xử lý khi kiểm tra ngẫu nhiên, ví dụ như khi vào siêu thị, nhà hàng.
Nếu phát hiện vi phạm sẽ phạt cả cá nhân và chủ doanh nghiệp.
Hoặc ở nhà máy không làm đúng theo các tiêu chí sẽ phạt người lao động và chủ nhà máy.
Theo ông Vũ, phương án như vậy sẽ đỡ việc tụ tập trên đường, đứng xét giấy có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Hoàng Ngân.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển tp hcm cho hay.
Kết quả phiên họp ngày 24 tháng 9 với sự tham gia của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Và Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi có thông tin tích cực.
Đó là từ nay đến ngày 30 tháng 9, thành phố sẽ tháo gỡ ngay các hàng rào, dây nhợ, kẽm gai.
Theo Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội, thành phố đang bàn kế hoạch phục hồi.
Phát triển kinh tế xã hội, từng bước tiếp tục nới lỏng căn cứ trên thực tiễn.
Và thích ứng an toàn với dịch.
Thông tin nêu trên được Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong nêu tại cuộc họp.
Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 mới đây, dưới chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Báo cáo tại hội nghị, ông Phong cho biết, từ đầu dịch đến nay, Hà Nội có hơn 4.000 ca mắc.
Và đến ngày hôm nay 25 tháng 9 chỉ còn hơn 500 ca đang phải điều trị ở bệnh viện.
Tuy nhiên, thành phố luôn luôn chuẩn bị phương án điều trị, khu cách ly và các điều kiện về nhân lực.
Vật tư y tế, nguồn oxy, trang thiết bị máy móc sớm hơn, cao hơn một bước so với diễn biến của tình hình dịch bệnh.
Phó Bí thư Hà Nội cho biết thêm, việc xét nghiệm diện rộng, tầm soát y tế toàn dân và tiêm chủng thần tốc.
Cũng đã đem lại hiệu quả rất cao. Điều này cũng được Thủ tướng đánh giá và từ đó thành phố mới chấm dứt được việc.
Phải trải qua 4 lần giãn cách, ảnh hưởng lớn đến đời sống của nhân dân cũng như phát triển kinh tế xã hội.
Nếu không có sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ cho Hà Nội vaccine.
Thì thành phố cũng không thể bao phủ mũi một vaccine trong thời gian vừa qua, ông Phong bày tỏ.
Tiếp tục báo cáo, vị lãnh đạo Đảng bộ thành phố cho biết, Hà Nội đang bàn kế hoạch phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an sinh xã hội, từng bước tiếp tục nới lỏng căn cứ trên thực tiễn của thành phố nhưng vẫn thích ứng linh hoạt.
An toàn, kiểm soát hiệu quả đối với dịch covid mười chín.
Thay mặt lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong nêu hai kiến nghị với Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp.
Thứ nhất, tuy đã kiểm soát cơ bản tình hình dịch bệnh, nhưng Hà Nội xác định nguy cơ vẫn cao.
Đó là vẫn còn F cộng đồng, người về từ vùng dịch có ca nhiễm, tâm lý lơ là.
Chủ quan, tự mãn với kết quả bước đầu đã đạt được trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là việc người dân đổ ra đường vào tối Trung thu vừa qua.
Đây là bài học rất sâu sắc và thành phố cũng đã rút kinh nghiệm.
Vì thế đề nghị Chính phủ và Bộ Giao thông cân nhắc việc triển khai chuyến bay thương mại.
Và vận tải hành khách đường sắt đến Hà Nội, ông Phong bày tỏ.
Về kiến nghị thứ hai, theo ông Phong, vào cuối tháng 10.
thành phố sẽ tiêm vaccine mũi 2 phòng covid mười chín cho người dân.
Vì vậy, Hà Nội đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các ngành quan tâm bố trí vaccine.
Để đảm bảo đủ tiêm mũi 2 cho người dân trên địa bàn.
Liên quan đến thông tin người đàn ông tử vong giao cho gia đình mai táng, nhưng sau.
Sau đó được phát hiện mắc COVID-19, ông Bùi Văn Sáng.
Chủ tịch UBND huyện Thanh Oai, Hà Nội cho biết.
Sau khi tiếp nhận thông tin công nhân LD ở thôn Bãi, xã Cao Viên là F0.
Lực lượng chức năng đã lập tức phong tỏa toàn bộ thôn Bãi để truy vết người liên quan.
Kết quả điều tra dịch tễ bước đầu xác định trên địa bàn có 21 trường hợp F1 liên quan đến ông Dê.
Các F1 đã được đưa đi cách ly tập trung ngay sau đó.
Tiến hành test nhanh các F1 cho kết quả âm tính.
Hiện địa phương đang đợi kết quả.
Xét nghiệm PCR.
Ca COVID-19 trên bị tai nạn lao động tại công trình xây dựng MB trên địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Và tử vong vào lúc chiều 23 tháng 9.
Đến 18 h ngày 24 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Ông Dê dương tính với SARS-CoV-2.
Theo lãnh đạo huyện Thanh Oai, do kết quả test nhanh trước đó của ông Dê là âm tính.
Nên ngày 24 tháng 9, gia đình đã tổ chức khâm liệm.
Tối 24 tháng 9, khi nhận thông tin CDC thông báo.
Ông Dê dương tính SARS-CoV-2, địa phương đã lập tức yêu cầu gia đình đưa thi thể đi hỏa thiêu.
Đám tang ông Dê được tổ chức gói gọn, chỉ có 21 F1.
Trước đó ngày 13 tháng 9, ông Dê được tiêm chủng và lấy mẫu PCR cho kết quả âm tính.
Mới đây, ông Dê rời địa phương rồi đi cùng nhóm thợ đến công trình trên địa bàn huyện Hoài Đức làm việc.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm 214 trường hợp khác và đang đợi kết quả.
Tại huyện Hoài Đức, lực lượng chức năng cũng đã.
Lấy mẫu xét nghiệm cho những người liên quan và đã có kết quả âm tính lần một.
Trước đó, chiều 24 tháng 9, Sở Y tế công bố ca mắc COVID-19 tại cộng đồng chưa rõ nguồn lây là LG, nam.
Sinh năm 1956, địa chỉ Cao Viên, Thanh Oai.
Bệnh nhân là công nhân xây dựng tại công trường MB Nam An Khánh, Hoài Đức.
Ngày 23 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Vừa qua, thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam cho biết.
Trong 4 ngày qua.
Ngành giáo dục địa phương đã phát hiện 38 học sinh, 3 giáo viên mắc COVID-19.
Và hàng trăm trường hợp thuộc diện F1.
Hiện 41 học sinh và giáo viên mắc COVID-19 nói trên đã được chuyển đến các bệnh viện điều trị.
Số giáo viên học sinh diện F1, F0 này chủ yếu của các trường mầm non.
Tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Kể từ ngày 21 tháng 9, khi chùm COVID-19 cộng đồng bùng phát.
Ubnd tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo thông báo cho trẻ.
Mầm non, học sinh các cơ sở giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh.
Nghỉ học đến hết ngày 26 tháng 9.
Trước diễn biến dịch COVID-19 còn phức tạp trên, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam.
Đã trình ý kiến với Ủy ban nhân dân tỉnh để học sinh tiếp tục nghỉ đến khi có thông báo mới.
Trước mắt, ngành giáo dục sẽ phối hợp với ngành y tế và các cơ quan đơn vị.
Để tập trung vào phòng chống dịch, đặc biệt trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Còn việc chuyển từ dạy học trực tiếp sang trực tuyến.
Ngành giáo dục đã chuẩn bị kế hoạch này từ đầu năm và đang áp dụng.
Riêng với số giáo viên và học sinh phải đi cách ly trong diện F, F1.
Sẽ thực hiện giảng dạy và học tập bù sau khi đảm bảo điều kiện.
Trước đó, theo thông báo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nam.
Trong chiều và đêm 24 tháng 9, thông qua xét nghiệm sàng lọc bằng phương pháp real time PCR.
Từ kết quả một số mẫu gộp được lấy tại cộng đồng.
CDC Hà Nam tiếp tục lấy mẫu đơn để xét nghiệm khẳng định.
Và phát hiện có 15 trường hợp cho kết quả dương tính đã được Bộ Y tế gắn mã bệnh.
Trong số 15 ca mắc mới ghi nhận, có 8 trường hợp là giáo viên học sinh.
Các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Theo bác sĩ trong khu cách ly điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Các bệnh nhân mới vào có khoảng 10% có triệu chứng bệnh.
Còn những bệnh nhân khác sức khỏe tương đối ổn định.
Tính đến sáng 25 tháng 9, có 79 bệnh nhân đang điều trị.
Tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Hà Nam.
Bảy bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Và một số bệnh nhân đang cách ly chờ chuyển vào viện.
Mới đây, CDC Hà Nội vừa có văn bản gửi trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã.
Trên địa bàn thành phố về việc giám sát y tế với người về từ 12 xã, phường.
Đang giãn cách xã hội tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Văn bản nêu rõ, hiện nay tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đang diễn biến phức tạp khi ghi nhận nhiều ca bệnh.
Trong đó nhiều ca không rõ nguồn lây.
Tại nhiều phường xã trên địa bàn.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh xâm nhập vào Hà Nội.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đề nghị các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã.
Tổ chức giám sát người về từ các phường xã thuộc thành phố Phủ Lý.
đang thực hiện giãn cách xã hội từ ngày mười chín chín hai nghìn hai mươi một
Cụ thể, 12 xã phường là Châu Sơn, Lê Hồng Phong, Thanh Châu, Thanh Tuyền.
Liêm Chính, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện.
Quang Trung, Phù Vân và Liêm Trung.
Với trường hợp có tiếp xúc với ca dương tính, CDC Hà Nội yêu cầu.
Coi là người tiếp xúc gần F1 cần thực hiện lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tập trung.
Với các trường hợp khác, cần cách ly tại nhà nơi lưu trú mười bốn ngày.
Tính từ ngày đến Hà Nội, thực hiện lấy mẫu gộp để xét nghiệm sàng lọc.
Với trường hợp có triệu chứng sốt, ho, khó thở, đau họng, mất vị giác.
Khứu giác thì coi như ca nghi ngờ, lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly.
Tại cơ sở y tế.
Kể từ ca bệnh BN 687470 được phát hiện vào chiều 19 tháng 9 năm 2021.
Hà Nam đến nay đã ghi nhận gần 80 trường hợp có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Phần lớn các ca mắc ở thành phố Phủ Lý, trong đó có nhiều trường hợp là học sinh.
Từ bậc mầm non đến tiểu học và trung học cơ sở.
Thưa quý vị, liên quan đến tình hình sức khỏe của ca sĩ Phi Nhung mắc COVID-19.
Đang có những chuyển biến không được tích cực.
Mới đây, tại một chương trình âm nhạc tại Mỹ để gây quỹ ủng hộ người dân Sài Gòn mùa dịch.
Danh ca Thanh Tuyền mong mọi người hãy cùng cầu nguyện cho nữ ca sĩ Phi Nhung.
Danh ca Thanh Tuyền xuất hiện trong một chương trình âm nhạc tại Mỹ có sự xuất hiện của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Như Thanh Hà, Hà Trần, Ý Lan để gây quỹ ủng hộ cho người dân Sài Gòn giữa mùa dịch.
Trong chương trình, danh ca Thanh Tuyền diện áo dài cách tân trẻ trung và thể hiện ca khúc.
Những đồi hoa sim.
Trước khi cất cao giọng hát giàu cảm xúc của mình, danh ca Thanh Tuyền nghẹn ngào nhắc đến ca sĩ Phi Nhung.
Đang điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Thông qua bài hát này, Thanh Tuyền cũng mong mọi người cùng cầu nguyện cho ca sĩ Phi Nhung vượt qua dịch bệnh.
Cũng trong chương trình, danh ca Thanh Tuyền gửi lời cảm ơn đến khán giả đã cho mình có được thành quả như ngày hôm nay.
Lúc nào tôi cũng trân trọng tình cảm của khán giả và tôi luôn muốn được hát đến hết sức mình.
Cháy hết bản thân, hát như móc hết ruột gan để gửi tới quý vị khán giả.
Với tôi, âm nhạc chính là nguồn năng lượng để tôi sống.
Tôi cũng muốn đem lời ca tiếng hát của mình để giúp mọi người vơi đi nỗi buồn giữa mùa dịch.
Năm nay, trong giới nghệ sĩ, chúng tôi cũng đón nhận nhiều tin buồn lắm.
Một lần nữa, danh ca Thanh Tuyền lại nhắc đến ca sĩ Phi Nhung khi đồng nghiệp của nữ ca sĩ.
Đề cập đến tình trạng sức khỏe của cô đang có những chuyển biến xấu.
hiện tại ca sĩ phi nhung đã đồng nghiệp với nữ ca sĩ phi nhung
Phi Nhung cũng đang bệnh nạn, tôi mong mọi người hãy cùng cầu nguyện cho Phi Nhung.
Tôi nói thật, bây giờ tôi có ra đi cũng không sao, vì tôi đã trải qua gần hết cuộc đời.
Hưởng đủ mọi thăng trầm cuộc đời, chỉ thương Phi Nhung thôi.
Phi Nhung còn trẻ, còn nhiều hoài bão và công việc cần phải làm.
Tôi mong mỗi người ngồi đây đều góp một lời cầu nguyện cho Phi Nhung vượt qua dịch bệnh.
Nữ danh ca Thanh Tuyền nghẹn ngào.
Chia sẻ về sức khỏe của bản thân, danh ca Thanh Tuyền cho biết.
Mới hôm qua thôi, tôi cũng không dám nghĩ sẽ xuất hiện trên sân khấu này vì tôi đang bị bệnh.
Nhưng không biết rằng một động lực nào đó đã giúp tôi hát được như thế này.
Trước đó, ca sĩ Trizzie Phương Trinh, vợ cũ của Bằng Kiều.
Hé lộ sức khỏe của ca sĩ Phi Nhung đang điều trị COVID-19.
Cụ thể, trong đoạn clip ca sĩ Cam Thơ đã đăng tải.
Vợ cũ ca sĩ Bằng Kiều cho biết chị nhận được tin từ Wendy, con gái Phi Nhung.
Con bé bảo tôi tình trạng sức khỏe của Phi Nhung đang trở nặng.
Bác sĩ nói với con gái Phi Nhung rằng gia đình nên chuẩn bị tinh thần.
Sáng sớm đọc được tin, tôi cứ bần thần, không làm được gì hết.
Cứ mỗi lần nghĩ đến Phi Nhung, nước mắt tôi lại ướt đẫm.
Bác sĩ nói gia đình chuẩn bị tinh thần đi là mình cũng biết rồi.
Tất nhiên tôi đã chuẩn bị tâm lý từ lâu rồi.
Nhưng có chuẩn bị cỡ nào đi nữa thì cũng không thể tránh khỏi nỗi buồn.
Tôi chỉ đang mong chờ một phép lạ nào đó xảy ra thôi.
Từ hôm nọ đến nay, tôi liên tục cầu nguyện và đi làm thiện nguyện.
Cho Phi Nhung.
Ca sĩ Tracy Phương Trinh chia sẻ.
Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã bàn giao Phạm Thành Nhơn,
Tuổi, ngụ ấp Phú Trị, xã Châu Hòa, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Cho công an tỉnh Bến Tre tiếp tục điều tra, xử lý vì sử dụng giấy đi đường giả.
Để thông chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h ngày 24 tháng 9.
Trong quá trình kiểm soát phương tiện trên tuyến quốc lộ 57, xã Bình Hòa Phước.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, lực lượng làm nhiệm vụ đã gặp Nhơn đi qua chốt.
Và trình giấy đi đường ghi nội dung đi đón con dâu nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân về quê sinh con, do bà Nguyễn Thị Bé Mười.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre ký nên giải quyết cho qua chốt.
Tuy nhiên sau đó, lực lượng làm nhiệm vụ nghi vấn Nhơn sử dụng giấy đi đường giả mạo.
Con dấu và chữ ký của lãnh đạo tỉnh Bến Tre nên đã trao đổi thông tin.
Với công an tỉnh Bến Tre, đồng thời chốt chặn bắt giữ Nhơn.
Và bàn giao lại cho công an tỉnh Bến Tre điều tra.
Thiếu tá Nguyễn Minh Hải, trưởng chốt kiểm soát dịch COVID-19 này cho biết.
Phạm Thành Nhơn điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 71A 103XX xuất trình giấy đi đường.
Từ ấp Thới Trị, xã Châu Hòa, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Đến đường Hai Bà Trưng, phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Thấy lý do cần thiết và chỉ đi qua tỉnh Vĩnh Long.
Nên chốt đã cho tài xế làm cam kết không đỗ dừng trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long và cho xe qua.
Sau khi tình nghi, lực lượng chức năng đã chốt chặn bắt giữ và phát hiện nhiều giấy đi đường khác của Nhơn.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến vô cùng phức tạp.
Hy vọng thông qua bản tin của chúng tôi, quý vị có thể kịp thời cập nhật tình hình dịch bệnh.
Cũng như công tác phòng chống dịch ở nước ta nói chung và tại địa phương của mình nói riêng.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức.
Khỏe và Đời Sống liên tục cập nhật.
Hy vọng quý vị quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.